Sở Y tế thành phố thông báo tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 24 tháng 8, toàn địa bàn ghi nhận thêm 51 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 23 ca ghi nhận trong cộng đồng, còn lại phát hiện trong khu cách ly. Các ca mắc mới phân